Kính thưa quý vị, xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 4 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ một đối tượng bơi qua sông.
Tránh chốt kiểm dịch để mua ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Đinh Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre. Trong lúc tuần tra trên địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa đang bơi qua sông.
Từ phía ấp 6 xã Bình Thắng qua hướng ấp Thừa Long xã Thừa Đức có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện bên trong khẩu trang của đối tượng Nghĩa cầm trên tay có giấu một túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng. Tiến hành lấy lời khai ban đầu, đối tượng khai nhận do nghiện ma túy.
Nên tìm cách bơi qua sông đi mua ma túy để sử dụng và túi ni lông chứa tinh thể màu trắng trên là ma túy đá vừa mới mua được.
Hiện đồn biên phòng Cửa Đại đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý theo quy định của pháp luật.